Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, các tỉnh miền Bắc tiếp tục phổ biến nhiều mây.
Phía Nam đồng bằng có mưa rải rác, có sương mù vào đêm và sáng.
Trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 19 đến 22 độ.
Vào ban ngày trời có nắng với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 28 ba mươi một độ.
Riêng một số nơi như Lai Châu, Điện Biên có thể trên 31 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của gió đông ở rìa áp cao cận nhiệt đới.
Kết hợp với rìa phía bắc của rãnh xích đạo.
Nên sẽ xuất hiện mưa rào rải rác tập trung về đêm và sáng.
Riêng đêm nay ngày mai tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Có thể xuất hiện mưa vừa và rông. Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nhìn chung không nhiều biến động.
Ban trưa tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong khoảng 27 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên sẽ có mưa rải rác.
Chủ yếu là về chiều tối.
Riêng các tỉnh Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai có thể xuất hiện lượng mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Tây Nguyên trong khoảng là 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa.
có gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và phổ biến là không mưa.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc cấp 4, cấp 5, mưa xảy ra ở diện giải rác làm tầm nhìn giảm.
Tàu thuyền cần chú ý khi lưu thông.
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 31 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 31 độ.